Nhằm tiếp tục đồng hành cùng ngành y tế và các địa phương trong việc phòng chống COVID-19.
Hôm nay ngày 8 tháng 5, tại Hà Nội, tập đoàn IKEA Pharma đã trao tặng những vật dụng thiết yếu.
Như khẩu trang y tế, dung dịch rửa tay và thực phẩm bảo vệ sức khỏe cho hai đơn vị trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chiếc khẩu trang y tế, 4.000 hộp thực phẩm bảo vệ sức khỏe và hơn 1.400 chai nước rửa tay.
Đã được trao tặng cho hai đơn vị là Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nhằm giúp cho các y bác sĩ, nhân viên y tế tuyến đầu có thể an tâm hơn để tiếp tục công tác đẩy lùi dịch bệnh.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân cũng như cải thiện, nâng cao sức khỏe bản thân.
Về địa điểm cũng như nơi được lựa chọn để trao tặng khẩu trang y tế và nước rửa tay.
Tập đoàn IKEA Pharma luôn tập trung ưu tiên cho những nơi có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Và cần thiết nhất để phòng chống bệnh dịch.
Trong thời gian tới, tập đoàn cam kết vẫn tiếp tục đồng hành cùng ngành y tế nước nhà.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.